Chia sẻ những khó khăn với người dân vùng bão lũ tỉnh Phú Yên, Đảng và Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã gửi chuyến hàng hỗ trợ 29 tấn gạo, 1 tấn thịt lợn và bò khô nhằm hỗ trợ cho người dân.
Đây là hành động thể hiện sự chia sẻ và gắn bó mật thiết giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước.
Đồng chí Huỳnh Tấn Việt, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên cảm ơn sự giúp đỡ kịp thời của chính phủ Lào và cam kết phân bổ hàng hóa đến tận tay người dân vùng bị thiệt hại do bão lũ ở ba huyện miền núi Đồng Xuân, Sông Hinh và Sơn Hòa trong thời gian sớm nhất.
Trước đó, nhiều hàng hóa do Liên bang Nga và các tổ chức, cá nhân viện trợ gồm đường, sữa đặc, thịt hộp, cá hộp, thực phẩm trẻ em cũng đã được phân bổ về các huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Phú Yên và một số đơn vị trực tiếp tham gia công tác phòng chống, khắc phục hậu quả bão số 12.